Sau khi mượn tiền, đối tượng viết giấy ghi nợ và để lại ô tô làm tin.
Nhưng sau đó vài ngày, đối tượng quay lại trộm xe của mình đưa đến nhà bạn cất.
Công an huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Na, trú tại huyện Quế Sơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của ông Nguyễn Văn Lý, chú tại xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn.
Về việc bị mất xe ô tô, công an huyện Quế Sơn đã tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Qua điều tra đã xác định bắt giữ Nguyễn Hồng Na là đối tượng gây ra vụ trộm trên.
Tại cơ quan công an, Na khai nhận ngày 20 tháng 4 năm 2022, Na đi đến nhà ông Lý tại xã Quế Thuận.
Lén lút trộm cắp xe ô tô và điều khiển đến để ở nhà bạn tại xã Quế An, huyện Quế Sơn.
Điều đáng nói, Na trộm chính chiếc xe ô tô mà Na đã cầm cố cho ông Lý lấy 10 triệu đồng.